Trong khuôn khổ chuyến thăm chính thức của Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ đến Trung Quốc từ ngày 7 đến 12 tháng 4.
Các tờ báo lớn của Trung Quốc như Tân Hoa Xã, Nhân dân Nhật Báo, Thời báo Hoàn Cầu, Đài truyền hình Trung ương Trung Quốc.
Đã đồng loạt đưa tin về các hoạt động của đoàn đại biểu cấp cao Việt Nam tại Bắc Kinh.
Trong khuôn khổ chuyến thăm tại Bắc Kinh, Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ đã lần lượt có các cuộc hội kiến.
Với ông Tập Cận Bình, Tổng Bí thư Ban Chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Trung Quốc, Chủ tịch nước Cộng hòa Nhân dân Trung Hoa.
Hội đàm với ông Triệu Lạc Tế, Ủy viên Thường vụ Bộ Chính trị Trung ương Đảng Cộng sản Trung Quốc.
Ủy viên trưởng Ủy ban Thường vụ đại biểu Hội đồng Nhân dân Nhân đại Toàn quốc Trung Quốc.
Hội kiến ông Vương Hộ Ninh, Ủy viên Thường vụ Bộ Chính trị Trung ương Đảng Cộng sản Trung Quốc, Chủ tịch Chính hiệp Toàn quốc Trung Quốc.
Theo Tân Hoa Xã, tại các cuộc hội kiến và hội đàm, các nhà lãnh đạo Trung Quốc đều nhắc đến chuyến thăm của Tổng Bí thư.
Chủ tịch nước Trung Quốc Tập Cận Bình tới Việt Nam vào tháng 12.
Khi lãnh đạo cao nhất hai đảng, hai nước nhất trí xây dựng cộng đồng chia sẻ tương lai có ý nghĩa chiến lược.
Mở ra giai đoạn hợp tác mới cho quan hệ hai nước.
Các phát biểu đều khẳng định Trung Quốc sẵn sàng cùng Việt Nam thực hiện hiệu quả nhận thức chung cấp cao quan trọng.
Mà Tổng Bí thư Ban Chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Trung Quốc Tập Cận Bình.
Và Tổng Bí thư Ban Chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Việt Nam Nguyễn Phú Trọng đã đạt được.
Thúc đẩy giao lưu hợp tác trên tất cả các kênh, các cấp và các lĩnh vực.
Trung Quốc sẵn sàng trao đổi kinh nghiệm với Việt Nam để tăng cường xây dựng nền dân chủ pháp quyền.
Kiên định đi theo con đường dân chủ xã hội chủ nghĩa do người dân hai nước lựa chọn.
Ủy viên trưởng Ủy ban Thường vụ Đại hội đại biểu Nhân dân Toàn quốc Trung Quốc Triệu Lạc Tế cũng nhấn mạnh.
Việc Tổng Bí thư, Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình gặp Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ đầu tiên ngay sau khi đoàn tới Bắc Kinh.
Thể hiện sự coi trọng cao độ quan hệ hai nước và chuyến thăm của đoàn đại biểu cấp cao của Đảng và Nhà nước Việt Nam.
Trong khi đó, Chủ tịch Chính hiệp Toàn quốc Trung Quốc Vương Hộ Ninh cũng nhấn mạnh.
Trung Quốc sẵn sàng cùng Việt Nam nỗ lực hết sức thực hiện nhận thức chung của lãnh đạo cấp cao hai đảng. Hiện tại Trung cũng đưa ra những chính sách lớn mạnh.
Thúc đẩy xây dựng cộng đồng chia sẻ tương lai Trung Việt.
Chính hiệp Toàn quốc Trung Quốc sẵn sàng cùng Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Đóng góp cho sự phát triển quan hệ giữa hai đảng, hai nước.
Trước đó, vào sáng 8 tháng 4, tại Đại lễ đường Nhân dân, thủ đô Bắc Kinh, Trung Quốc.
Trong khuôn khổ chuyến thăm chính thức nước Cộng hòa Nhân dân Trung Hoa.
Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ đã hội kiến ông Tập Cận Bình.
Tổng Bí thư Ban Chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Trung Quốc, Chủ tịch nước Cộng hòa Nhân dân Trung Hoa.
Đây là nhà lãnh đạo Trung Quốc đầu tiên mà Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ hội kiến.
Trong chuyến thăm chính thức Trung Quốc.
Việc Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Tập Cận Bình thu xếp gặp Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ đầu tiên.
Ngay sau khi đoàn tới Bắc Kinh, thể hiện sự coi trọng cao độ quan hệ hai nước.
Và chuyến thăm của đoàn đại biểu cấp cao của Đảng và Nhà nước Việt Nam.
Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ chuyển lời thăm hỏi thân tình, những tình cảm quý mến và tốt đẹp.
Của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng và các đồng chí lãnh đạo chủ chốt của Đảng và Nhà nước Việt Nam.
Tới ông Tập Cận Bình.
Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ chúc mừng những thành tựu to lớn mang ý nghĩa lịch sử.
Mà Đảng, Nhà nước và nhân dân Trung Quốc đã giành được, nhất là từ Đại hội 18 đến nay.
Tin tưởng nhân dân Trung Quốc sẽ hoàn thành thắng lợi các mục tiêu Đại hội 20.
Xây dựng Trung Quốc trở thành cường quốc xã hội chủ nghĩa hiện đại, giàu mạnh, văn minh, hài hòa và tươi đẹp.
Hy vọng Trung Quốc sẽ đóng góp quan trọng cho hòa bình, hợp tác và phát triển toàn cầu.
Thực hiện ngoại giao láng giềng thân thành huệ dung, mang lại cơ hội hợp tác cho các nước láng giềng.
Trong đó có Việt Nam.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Trung Quốc Tập Cận Bình gửi lời thăm hỏi thân thiết đến Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
Chúc mừng những thành tựu phát triển kinh tế xã hội của Việt Nam dưới sự lãnh đạo của Đảng Cộng sản Việt Nam.
Đứng đầu là Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng, khẳng định Trung Quốc ủng hộ Việt Nam phát triển ổn định.
Xây dựng thành công chủ nghĩa xã hội phù hợp với tình hình đất nước.
Tổng Bí thư, Chủ tịch Tập Cận Bình nhấn mạnh việc lãnh đạo cao nhất của hai đảng, hai nước.
Nhất trí xây dựng cộng đồng chia sẻ tương lai có ý nghĩa chiến lược mở ra giai đoạn hợp tác mới.
Rộng mở cho quan hệ song phương với 6 phương hướng lớn, tin cậy chính trị cao hơn.
Hợp tác quốc phòng an ninh thực chất hơn, hợp tác thực chất sâu sắc hơn, nền tảng xã hội vững chắc hơn.
Phối hợp đa phương chặt chẽ hơn, bất đồng được kiểm soát và giải quyết tốt hơn.
đóng góp tích cực cho hòa bình, phát triển của khu vực và thế giới.
Hai nhà lãnh đạo bày tỏ vui mừng trước đà phát triển tích cực của quan hệ Việt Nam Trung Quốc.
Nhấn mạnh hai đảng, hai nước có nhiều điểm tương đồng về nền tảng tư tưởng.
Mục tiêu xây dựng chủ nghĩa xã hội, đều phấn đấu vì lợi ích và hạnh phúc của nhân dân.
Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ nhấn mạnh, phát triển quan hệ với Trung Quốc là lựa chọn chiến lược.
Ưu tiên hàng đầu trong đường lối đối ngoại độc lập, tự chủ, vì hòa bình, hợp tác và phát triển.
đa phương hóa, đa dạng hóa quan hệ đối ngoại của Việt Nam.
Khẳng định Việt Nam nhất quán thực hiện chính sách một Trung Quốc.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Trung Quốc Tập Cận Bình khẳng định.
Trung Quốc hết sức coi trọng quan hệ với Việt Nam, luôn mong muốn và sẵn sàng thúc đẩy quan hệ hai đảng.
Hai nước ngày càng phát triển, đi vào chiều sâu thực chất.
Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ đề nghị hai bên củng cố và tăng cường tin cậy chính trị.
Tăng cường tiếp xúc cấp cao, triển khai tốt giao lưu, hợp tác kênh đảng.
Chính phủ, Quốc hội, Mặt trận Tổ quốc và trong các lĩnh vực quan trọng như ngoại giao, công an, quốc phòng.
Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ đề nghị hai bên nâng tầm kết nối chiến lược.
Tạo động lực tăng trưởng mới cho hợp tác hai nước, trọng tâm là thúc đẩy hợp tác thương mại.
Mở rộng nhập khẩu hàng hóa, nhất là nông sản của Việt Nam.
Đẩy mạnh kết nối giữa Việt Nam với những chiến lược phát triển lớn của Trung Quốc.
Kết nối đường sắt, đường bộ cao tốc, đường biển, đường không.
Thúc đẩy hợp tác tài chính, tiền tệ, chuyển đổi số.
Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ cũng đề nghị hai bên tăng cường giao lưu nhân dân.
Phát huy vai trò của đại biểu Quốc hội, Quốc hội Việt Nam và nhân đại Trung Quốc.
Trong việc thông tin, tuyên truyền, tạo đồng thuận xã hội.
Qua đó đẩy mạnh hợp tác giữa hai nước trên các lĩnh vực và góp phần cùng Đảng, Nhà nước.
Xử lý thỏa đáng vấn đề trên biển theo tinh thần kiểm soát và giải quyết bất đồng tốt hơn.
Đánh giá cao và bày tỏ coi trọng các đề xuất hợp tác của Việt Nam.
Tổng Bí thư Chủ tịch nước Trung Quốc Tập Cận Bình khẳng định.
Trung Quốc sẵn sàng cùng Việt Nam duy trì trao đổi chiến lược, thúc đẩy tiếp xúc cấp cao và các cấp.
Tăng cường giao lưu, hợp tác kênh đảng, chia sẻ kinh nghiệm, lý luận về xây dựng Đảng và quản lý đất nước.
Tăng cường hợp tác thực chất, đẩy nhanh kết nối chiến lược, nhất là trong lĩnh vực đường sắt.
cửa khẩu thông minh, tăng cường hợp tác trong lĩnh vực kinh tế số, năng lượng xanh, khoáng sản thiết yếu.
và các ngành nghề mới nổi, hoan nghênh Việt Nam tham gia kết nối với các chiến lược phát triển liên vùng lớn của Trung Quốc.
Nhấn mạnh hợp tác giữa hai cơ quan lập pháp có vai trò quan trọng không thể thay thế trong quan hệ hai đảng, hai nhà nước.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Tập Cận Bình hoan nghênh nhân đại Trung Quốc và Quốc hội Việt Nam ký mới thỏa thuận hợp tác.
Nhằm nâng cao mức độ và hiệu quả hợp tác, đồng thời tích cực triển khai hợp tác trên các lĩnh vực và tới các cấp.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Tập Cận Bình đề nghị hai bên đóng góp tích cực cho việc tăng cường hợp tác thực chất.
Đẩy mạnh giao lưu nhân dân, nhất là thế hệ trẻ, củng cố nền tảng hữu nghị giữa nhân dân hai nước.
Chia sẻ kinh nghiệm về xây dựng nhà nước pháp quyền xã hội chủ nghĩa dưới sự lãnh đạo của Đảng, kiện toàn pháp chế xã hội chủ nghĩa.
Cũng trong ngày 8 tháng 4, tại Đại lễ đường Nhân dân, thủ đô Bắc Kinh, Trung Quốc.
Ủy viên trưởng Nhân đại Toàn quốc Trung Quốc Triệu Lạc Tế đã chủ trì đón và hội đàm với Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ cùng đoàn đại biểu cấp cao Việt Nam.
Đến sáng 9 tháng 4, Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ đã hội kiến Ủy viên Thường vụ Bộ Chính trị Trung ương Đảng Cộng sản Trung Quốc.
Chủ tịch Chính hiệp Toàn quốc Trung Quốc Vương Hộ Ninh.
Cũng trong khuôn khổ chuyến thăm chính thức Trung Quốc, Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ đã tham dự nhiều hoạt động.
Như tiếp lãnh đạo một số tập đoàn hàng đầu của Trung Quốc, dự lễ kỷ niệm 30 năm đường bay và chào mừng chuyến bay thứ 100.000 trên đường bay Việt Nam Trung Quốc.
Dự tọa đàm cải cách doanh nghiệp nhà nước và quản lý vốn nhà nước tại doanh nghiệp Việt Nam Trung Quốc, gặp gỡ hữu nghị nhân dân Việt Nam Trung Quốc.
Trước đó vào chiều 7 tháng 4, Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ đã dẫn đầu đoàn đại biểu cấp cao nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam đến thủ đô Bắc Kinh.
Bắt đầu chuyến thăm chính thức nước Cộng hòa Nhân dân Trung Hoa theo lời mời của Ủy viên trưởng Ủy ban Thường vụ Đại hội đại biểu Nhân dân Toàn quốc Trung Quốc Triệu Lạc Tế.
Đây là chuyến thăm cao cấp đầu tiên sau khi hai nước nâng tầm quan hệ, là chuyến thăm Trung Quốc đầu tiên của ông Vương Đình Huệ trên cương vị Chủ tịch Quốc hội.
Cũng là chuyến thăm Trung Quốc của Chủ tịch Quốc hội Việt Nam sau 5 năm.
Chuyến thăm có ý nghĩa hết sức quan trọng trong việc duy trì đà tiếp xúc cấp cao, triển khai cụ thể hóa nhận thức chung giữa lãnh đạo cao nhất của hai đảng hai nước.
Không chỉ góp phần tăng cường hợp tác giữa hai cơ quan lập pháp, mà còn là sự trao đổi chiến lược cấp cao giữa hai đảng, hai nhà nước Việt Nam Trung Quốc.